Cục Quản lý Thị trường tp Hcm phối hợp cùng Công an thành phố đã tiến hành khám xét một ngôi nhà tại quận 11.
Và phát hiện hàng ngàn sản phẩm thuốc tân dược nhập lậu trị giá hàng tỷ đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện nhiều thùng giấy chứa hàng ngàn sản phẩm thuộc 20 chủng loại thuốc tân dược khác nhau.
Là thuốc đặc trị các bệnh như tim, xương khớp, đái tháo đường ở trẻ em, người lớn.
Tất cả đều không có hóa đơn chứng từ, không rõ nguồn gốc.
Các loại thuốc này đều có giá bán khá cao trên thị trường, trong đó có loại được bán lẻ với giá trên 5 triệu đồng một hộp.
Ước tính ban đầu tổng giá trị lô hàng này trên 2 tỷ đồng.
Chủ lô hàng thuốc tân dược trên khai nhận nhập lậu các loại thuốc này về.
Sau đó bỏ xỉ cho các tiệm thuốc tây trên địa bàn để thu lợi nhuận.
Hiện số hàng trên đã được niêm phong để tiếp tục điều tra làm rõ.